Theo thống kê của Công an tp Hồ Chí Minh, sau 2 ngày thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thành phố đã lập biên bản xử lý 203 trường hợp vi phạm quy định với tổng số tiền phạt 389 triệu đồng.
Theo đó, tính đến 12 giờ trưa ngày 10 tháng 7, các chốt kiểm soát của thành phố Hồ Chí Minh và các quận huyện.
Đã kiểm tra 51.890 lượt phương tiện gồm ô tô, mô tô, xe chở chuyên gia, xe chở bệnh nhân, công nhân, xe tải.
Với số người được kiểm tra là 33.624 người.
Kết quả đã lập biên bản 203 trường hợp về các hành vi không đeo khẩu trang, ra đường không có lý do chính đáng.
Mở cửa kinh doanh các mặt hàng không thiết yếu với tổng số tiền phạt là 389 triệu đồng.